Trong khi đó, thì báo cáo vào sáng ngày hôm nay của Sở Y tế Hà Nội cho biết toàn thành phố đã lấy được 191.633 mẫu xét nghiệm.
Cho người có nguy cơ và người tại các khu vực có nguy cơ.
Trong đó 72.959 mẫu đã được kiểm tra kết quả, bao gồm 8 mẫu dương tính và 72.951 mẫu âm tính với virus SARS-CoV-2.
Còn 118.674 mẫu chưa có kết quả.
Dự kiến trong ngày hôm nay toàn thành phố tiếp tục lấy mẫu thêm 65.000 cho các đối tượng này để xét nghiệm sàng lọc.
Theo kết quả, trong 7 ngày từ ngày 10 đến ngày 17 tháng 8, Hà Nội triển khai tuần cao điểm để xét nghiệm tại các khu vực có nguy cơ cao.
Và với nhóm người có nguy cơ cao nhằm phát hiện sớm F để ngăn chặn kịp thời sự lây lan của dịch bệnh.
Đồng thời đánh giá và nhận định tình hình dịch trên toàn thành phố.
Theo kế hoạch, căn cứ vào tình hình dịch bệnh tại 30 quận huyện.
Thị xã dự kiến sẽ có khoảng 300.000 mẫu được lấy, trong đó có 186.000 mẫu tại khu vực có nguy cơ và 114.000 mẫu là đối tượng có nguy cơ.